Đêm qua, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai phối hợp cùng lực lượng chức năng đã kiểm tra xử lý một quán karaoke vẫn tổ chức cho 15 người hát trong mùa dịch.
Vào khoảng 22 h ngày 27 tháng 9, bất ngờ kiểm tra quán karaoke Nguyệt Anh 2 tại số nhà 481 đường Ngô Quyền, phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Lực lượng chức năng phát hiện có 15 khách bao gồm 5 nữ và 10 nam đang sử dụng dịch vụ ăn uống và hát karaoke.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với chủ cơ sở là Nguyễn Như Trình, sinh năm 1981 và yêu cầu toàn bộ 15 người trên về trụ sở cơ quan công an để tiến hành test nhanh COVID-19 và lập biên bản cảnh cáo nhắc nhở.
bước đầu mười năm cá nhân trên khai nhận tụ tập tại quán để hát nhân dịp một người trong nhóm sinh nhật
bước đầu mười năm cá nhân trên khai nhận tụ tập tại quán karaoke nguyệt anh hai tại số nhà bốn trăm tám mươi một đường ngô quyền phường kim tân tp lào cai